Chiều ngày 21 tháng 4, thành phố Hà Nội đã tổ chức cuộc họp để bàn giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp sản xuất thức ăn chăn nuôi trên địa bàn.
Tại cuộc họp, nhiều khó khăn đã được các doanh nghiệp nêu ra, trong đó nổi cộm là dịch tả lợn châu Phi kéo dài khiến tổng đàn lợn giảm gần 32% so với cùng kỳ năm 2019, trong khi sản xuất thức ăn cho lợn chiếm đến 60%.
Từ đầu năm 2020, dịch COVID-19 bùng phát dẫn đến khan hiếm nguồn nguyên liệu nhập, trong khi giá lại tăng 15 đến.
Chia sẻ với những khó khăn của các doanh nghiệp, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết sẽ sớm soạn thảo văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét thuế nhập khẩu nguyên liệu là ngô, đậu tương.
Đồng thời đẩy mạnh làm việc với các bộ ngành có liên quan trong việc kết nối mua nguyên liệu từ các quốc gia Đông Âu nhằm mở rộng thị trường nguyên liệu.
Thành phố cũng sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tổ chức vận chuyển nguyên liệu từ cảng đến nhà máy, từ nhà máy sản xuất đến các đại lý, cùng với đó sẽ làm việc với các ngân hàng để mở rộng nguồn vốn vay không cần thế chấp.